Tối ngày 15 tháng 11 tại thành phố Hạ Long đã chính thức diễn ra khai mạc Liên hoan Siếc Thế giới Hạ Long năm 2015.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng đại diện sứ quán các nước đã đến dự lễ khai mạc.
Với chủ đề chương mới cho một kỳ quan, Liên hoan siếc thế giới Hạ Long 2000.
Thu hút 114 nghệ sĩ, diễn viên đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng bảy thành viên ban giám khảo có uy tín Việt Nam và thế giới.
Mang đến cho du khách và người dân Quảng Ninh những trải nghiệm mới đối với bộ môn nghệ thuật siếc.
Và quảng bá giá trị văn hóa, lịch sử, tinh thần đổi mới sáng tạo của vùng đất và con người Quảng Ninh.
Trong khuôn khổ của liên hoan đã diễn ra các hoạt động đặc sắc nhằm quảng bá.
Giới thiệu về liên hoan siếc và về tiềm năng lợi thế, vẻ đẹp của thiên nhiên, văn hóa và con người Hạ Long, Quảng Ninh.